Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Tiến bộ, viết tắt là công ty AIC và 35 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong vụ án này thì các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào chữa và bị đưa ra truy tố xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ ở tỉnh Đồng Nai.
Gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bồ Ngọc Thu.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề, đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất.
Cho những người này với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.